Tòa trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo hồ sơ vụ án, từ tháng 6 năm 2021 cho đến tháng 3 năm 2022, các bị cáo đã vi phạm pháp luật trong khi thực hiện huy động vốn bằng trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Có 3 doanh nghiệp thuộc nhóm Tân Hoàng Minh phát hành 9 gói trái phiếu với tổng giá trị là 10.030 tỷ đồng.
Số tiền thu được qua phát hành trái phiếu được sử dụng để trả nợ, mua cổ phần doanh nghiệp, thực hiện các dự án đầu tư chứng khoán.
Theo cáo trạng, các bị cáo đã chiếm đoạt của hơn 6.600 nhà đầu tư với tổng số hơn 8.600 tỷ đồng.
Và đến nay toàn bộ số tiền thiệt hại đã được thu hồi.
Sau hơn một ngày nhận được tin báo, Công an tỉnh Đắk Nông đã khám phá thành công vụ trộm cắp tài sản của cửa hàng vàng.
Với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Vào ngày 16 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Nông đã nhận được tin cửa hàng vàng Kim Ngọc Hiến tại huyện Đắk Cơ Long.
Đã xảy ra vụ trộm cắp tài sản. Bằng các biện pháp nghiệp vụ cho đến rạng sáng ngày 18 tháng 3.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ được thủ phạm gây án là Nguyễn Văn Thình, chú.
Tại tỉnh Long An và Đặng Thị Thu Yến chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khi các đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan công an đã thu giữ được 580 triệu đồng tiền mặt, 4 túi vàng có trọng lượng 3,5 kg với tổng giá trị khoảng 3,5 tỷ đồng.
Cùng với nhiều công cụ phương tiện gây án. Được biết, đối tượng Thình đã có tới 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Lợi dụng việc du khách nước ngoài sang Việt Nam không hiểu rõ luật.
Hai đối tượng quốc tịch Pakistan và Iran đã.
Giả danh là cảnh sát Interpol để đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản.
Cả hai đối tượng vừa bị công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội kịp thời bắt giữ.
Theo tài liệu của cơ quan công an, vào ngày 12 tháng 3, khi đang tuần tra, công an phường Hàng Trống đã phát hiện.
Hai người đàn ông nước ngoài có hành động chặn một khách du lịch nước ngoài, yêu cầu đưa hộ chiếu và ví tiền.
Mời về trụ sở làm việc, cơ quan công an xác định hai đối tượng có quốc tịch Pakistan và Iran.
Đã làm giả một tấm thẻ cảnh sát Interpol ở Thái Lan với mục đích đe dọa du khách nước ngoài rồi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, hai đối tượng đã chiếm đoạt của một du khách Ấn Độ 10 triệu đồng.
Công an quận Hoàn Kiếm đang phối hợp với các đơn vị có liên quan khai thác.
Mở rộng và củng cố tài liệu xử lý đối tượng theo pháp luật của Việt Nam.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa phá thành công chuyên án làm tàng trữ lưu hành tiền giả liên tỉnh.
Thu giữ số lượng lớn tiền giả tương đương hơn
mươi triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra đã bắt giữ khám xét nơi ở của đối tượng Trần Thẩm Linh.
Trú tại tỉnh Kiên Giang, thu giữ tổng cộng hơn 640 triệu đồng tiền giả loại 500.000 đồng.
Cùng với nhiều máy móc vật dụng có liên quan đến hành vi làm tiền giả như laptop, máy in.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng đã bắt giữ hai đối tượng mua tiền giả của Linh là.
Huỳnh Hoàng Đức Anh và Cao Nhất Ý cùng chú ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Thu giữ 3 tờ tiền giả loại 500.000.
Đồng mà các đối tượng đã sử dụng để mua hàng của người dân.
Hiện công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định khởi tố tạm giam cả ba đối tượng.
Trong đó, Linh bị khởi tố về hành vi làm tàng trữ lưu hành tiền giả.
Đối tượng Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả.